Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã tổ chức chương trình.
Sức mạnh nhân đạo năm 2020 với chủ đề Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam.
Đến dự và phát biểu tại chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao các hoạt động.
Chăm lo cho người nghèo trong cả nước của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Trong đó có chương trình Sức mạnh nhân đạo năm 2019.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ sự cảm ơn các mạnh thường quân đã tham gia chương trình.
Nhiều ý nghĩa này, đồng thời kêu gọi các nhà tài trợ, các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân.
Tiếp tục chung tay, chung sức vì nghĩa cử cao đẹp, truyền thống, lá lành đùm lá rách của dân tộc.
Cùng chăm lo cho những người còn khó khăn, đặc biệt là những người nghèo và nạn nhân chất độc da cam.
Thông qua chương trình Sức mạnh nhân đạo 2020, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phấn đấu vận động.
Và trao tặng 2 triệu xuất quà Tết cho các hộ nghèo, hộ gia đình có người nhiễm chất độc da cam.
Hộ bị ảnh hưởng bởi thiên tai, hộ gia đình chính sách trong dịp đón xuân Canh Tý.